Gắn thiết bị định vị lên xe ô tô thế nhưng không phải vì mục đích là chống trộm mà để trộm lại chính chiếc xe này.
Và đây là phương thức mà một nhóm gồm có 3 đối tượng đã sử dụng để đem ô tô đi bán rồi lấy trộm lại.
Ba đối tượng đã bị lực lượng công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang bắt giữ sau 19 giờ gây án.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, Nguyễn Tiến Hoàng chú tỉnh Phú Thọ sử dụng hình ảnh căn cước công dân.
Giả mua chiếc xe ô tô VinFast Fadil cũ tại thị xã Phú Thọ.
Sau đó Hoàng gắn thiết bị định vị lên xe ô tô rồi bán cho một khách mua trú tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Khi giao xe, Hoàng giữ lại một chìa khóa xe.
Theo định vị, xác định chiếc xe ô tô đã bán đang ở huyện Yên Dũng.
Vào ngày 14 tháng 8, Hoàng rủ Bùi Tiến Dũng chú tỉnh Phú Thọ và Nguyễn Trọng Thanh chú tỉnh Vĩnh Phúc thuê xe đến huyện Yên Dũng.
Sau 4 ngày theo dõi, vào ngày 18 tháng 8, lợi dụng lúc chủ xe sơ hở, Hoàng sử dụng chìa khóa có sẵn mở khóa lấy trộm chiếc ô tô đem về thành phố Việt Trì, thay đổi đặc điểm của phương tiện, thay biển số giả hòng qua mắt lực lượng chức năng, tuy nhiên đã bị lực lượng công an huyện Yên Dũng bắt giữ.